Liên quan đến sự việc bất cập thu gom rác thải nông nghiệp độc hại tại thành phố Đà Lạt mà truyền hình nhân dân đã có phản ánh.
Công ty cổ phần Dịch vụ Đô thị Đà Lạt vừa huy động hơn 80 công nhân tiến hành phân loại rác thải nguy hại và rác thải sinh hoạt để có phương án thu gom và xử lý.
Sau khi truyền hình nhân dân đã phản ánh, chúng tôi trở lại những địa điểm đặt các thùng rác chất thải nguy hại trên xứ sở ngàn hoa Đà Lạt.
Tại đây, hàng chục công nhân của công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt đang thực hiện khâu phân loại rác.
Những thùng rác màu cam chứa chất thải nguy hại bị trộn lẫn rác sinh hoạt ùn ứ trước đó đã được xử lý gọn gàng, chờ xe chuyên dụng đến thu gom.
một số ý thức của người dân họ chưa có hiểu biết được là thường họ cứ đem rác sinh hoạt họ bỏ lẫn vào với lại trong cái thùng rác bảo vệ thực vật
Do một số ý thức của người dân họ chưa có hiểu biết được là thường họ cứ đem rác sinh hoạt họ bỏ lẫn vào với lại trong cái thùng rác bảo vệ thực vật, cho nên là làm cho cái công tác mà thu gom rác của bên đội cũng như.
Hơn 2 tháng nay, thành phố Đà Lạt đã chi hơn 1,7 tỷ đồng từ nguồn ngân sách để công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt bố trí 378 thùng rác chất thải nguy hại.
Tại các phường xã trên địa bàn thành phố, tập trung những vùng sản xuất nông nghiệp để thu gom bao bì.
Chai lọ thuốc bảo vệ thực vật đã qua sử dụng. Nhưng trên thực tế lại xảy ra tình trạng lẫn lộn rác sinh hoạt và rác thải nông nghiệp.
Công tác thu gom còn bất cập, gây ùn ứ. Sau khi báo chí phản ánh, đơn vị chức năng mới vào cuộc xử lý, trả lại mỹ quan, bảo đảm môi trường cho thành phố.
Hiện nay là công ty đang triển khai cho công nhân là phân loại những cái rác thải sinh hoạt là tách riêng để đưa vào chôn lấp.
Còn đối với cái loại rác thải là bao gói thuốc bảo vệ thực vật là rác thải nguy hại sẽ đưa vào cái kho lưu chứa tạm thời và hợp đồng với lại một cái đơn vị chức năng để họ xử lý bằng cái hình thức là đốt.
Hiện, hàng loạt thùng rác chất thải nguy hại đã vơi đi số lượng rác thải pha tạp khác.
Song nếu người bỏ rác vẫn vô tình trong khâu phân loại ban đầu và đơn vị chức năng thờ ơ trong khâu thu gom xử lý.
E rằng tình trạng những thùng rác màu cam dễ nhận diện sẽ lại trở về trạng thái như thời gian qua.